Trong những ngày gần đây, chúng tôi ghi nhận rất nhiều trường hợp tử vong từ các tình huống va chạm giao thông, mưa lũ, sét đánh.
Ngoài những nguyên nhân khách quan ấy, nhiều tài xế đã không kiềm chế được tính tình nóng nảy của mình khi có chút hơi men trong người.
Ngày 13 tháng 5, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết Phạm Văn Nam đến trụ sở Công an thành phố Phan Thiết.
Đầu thú khi dùng ô tô đâm vào nhóm xe máy khiến một người tử vong.
Chiều ngày 12 tháng 5, Phạm Văn Nam, sinh năm 1979, quê Ninh Bình, đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận đầu thú.
Đây chính là nghi phạm đã lái xe Mercedes đâm ông Hà Xuân Hát, sinh năm 1979, ngụ thành phố Phan Thiết, Bình Thuận, tử vong rạng sáng cùng ngày.
Tại cơ quan công an, Phạm Văn Nam khai, tối ngày 11 tháng 5, Nam cùng ba người bạn đi ăn nhậu tại một quán ở phường Phú Thủy.
Thành phố Phan Thiết. Đến khoảng 0 giờ 15 sáng ngày 12 tháng 5, Nam cùng nhóm bạn ra đường Phạm Văn Đồng, khu vực bờ kè Phan Thiết để ăn uống tiếp.
Trên đường đi, xe ô tô của nhóm suýt xảy ra va chạm với xe máy chạy cùng chiều phía trước. Do sự cố chưa xảy ra nên ô tô này tiếp tục chạy đến quán ăn ở khu vực bờ kè Phan Thiết.
Khi vừa dừng xe trước quán ăn, nhóm của Nam bị những người đi xe máy đuổi kịp, dùng bàn ghế, ly chén lao vào hành hung.
Nam thoát ra được và lên ô tô, điều khiển xe chạy lòng vòng.
Đâm vào nhóm người đi xe máy làm anh Hát tử vong tại chỗ. Sau đó, Nam rời hiện trường về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến sáng ngày 12 tháng 5, Nam đã chủ động liên hệ công an tỉnh Bình Thuận ra trình diện.
Theo dõi vụ việc trên, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư Hà Nội cho biết, hành vi sử dụng xe ô tô hiệu Mercedes chạy nhiều vòng để đuổi theo nạn nhân.
Rồi đâm nạn nhân tử vong có dấu hiệu của tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Luật sư phân tích, chiếc xe ô tô hiệu Mercedes có trọng.
Lượng khoảng 2 tấn trở lên. Nếu ô tô di chuyển với tốc độ cao mà va chạm với ô tô khác thì cả hai nạn nhân cũng có thể thiệt mạng.
Nếu chiếc xe ô tô mà đâm trực diện vào người đi bộ thì khả năng chết người là rất cao.
Một người bình thường sẽ nhận thức được rằng sử dụng xe ô tô để đâm vào người đi bộ thì hoàn toàn có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân.
Nhận thức được điều đó nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi, mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả chết người xảy ra thì đây là hành vi giết người.
hiện tại sự việc đang được cơ quan điều tra
Việc đang được cơ quan điều tra sẽ xác minh làm rõ nguyên nhân, diễn biến hành vi của các bên, xác định hậu quả của sự việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Quý vị thấy không, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong lúc đã sử dụng bia rượu mà gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông, thiệt hại cả tài sản và khiến một người tử vong.
Hãy luôn giữ cho đầu óc tỉnh táo và suy nghĩ về trách nhiệm của bản thân với gia đình và xã hội khi tham gia giao thông để không gây ra những sự việc đau lòng như vậy.